Năm 2017, thành phố Hồ Chí Minh phấn đấu đưa diện tích trồng rau an toàn lên 17.000 ha, tăng hơn 1.600.
30 ha so với năm 2016. Bên cạnh đó, thành phố còn hỗ trợ bà con nông dân trồng rau theo chuẩn VietGAP.
Hiện nay, Thành phố Hồ Chí Minh đã chứng nhận VietGAP cho 885 tổ chức cá nhân với diện tích tương đương gần 3.350 hectare diện tích gieo trồng.
Sản lượng dự kiến 65.040.
Tấn một năm. Thành phố Hồ Chí Minh xác định mục tiêu chương trình phát triển rau an toàn giai đoạn 2016-2020 với mục tiêu nâng cao năng suất.
Chất lượng, xây dựng chuỗi thực phẩm an toàn, tạo mối hợp tác chặt chẽ, từ đó nâng cao nhận thức, sản xuất, cải thiện đời sống của người nông dân.
Tổng chi phí thực hiện chương trình gần 60 tỷ đồng.
Sản phẩm rau sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP sẽ được tiêu thụ thông qua hợp đồng, hình thành những vườn rau ứng dụng thông qua công nghệ cao.
Tăng giá trị sản phẩm, tăng giá trị thu nhập gắn với phát triển nông thôn mới, thông qua đó nâng cao mức sống và thu nhập cho bà con nông dân ở các huyện ngoại thành.